Lãnh đạo Cục Đào tạo, các phòng chức năng cũng đã báo cáo cụ thể với đồng chí Thứ trưởng.
Nhiều nội dung quan trọng liên quan tới công tác giáo dục đào tạo công an nhân dân.
Trọng tâm là việc nghiên cứu xây dựng đề án nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Giai đoạn 2021-2030, đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ trong công an nhân dân.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, Cục Đào tạo tiếp tục phát huy vai trò là đơn vị tham mưu, đề xuất xây dựng chiến lược.
Về công tác giáo dục đào tạo với lộ trình, nhiệm vụ cụ thể để thực hiện hóa mục tiêu xây dựng lực lượng công an cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2030, theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Phải nghiêm túc đánh giá, làm rõ nguyên nhân của tồn tại hạn chế và khẩn trương có những biện pháp khắc phục trong thời gian tới.
Nâng cao hơn nữa chất lượng công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công an nhân dân phù hợp với thực tiễn công tác công an.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu lãnh đạo cấp ủy đơn vị đặc biệt bám sát các quan điểm chỉ đạo của Đảng.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương về giáo dục đào tạo, coi trọng quy chế, quy trình, quy định trong hoạt động chỉ đạo điều hành.
Đảm bảo sát sao, đúng và phù hợp.
Trước mắt, triển khai thực hiện có hiệu quả đề án số 04 ngày 21 tháng 5 năm 2021 của Bộ Công an về đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy.
tuyển mới trong công an nhân dân giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm
Được coi là một trong những chiến công đầu tiên vang dội của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam.
Chiến công này đã làm thất bại âm mưu đảo chính lật đổ chính quyền cách mạng của Quốc dân Đảng.
Cấu kết với thực dân Pháp, bảo vệ an toàn chính quyền cách mạng non trẻ, ghi dấu ấn trọng đại trong lịch sử đấu tranh cách mạng của dân tộc.
Với ý nghĩa lịch sử đó, ngày 12 tháng 7 hàng năm được Chính phủ, Đảng ủy Công an Trung ương chọn là ngày truyền thống của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam anh hùng.
Trong niềm tự hào kỷ niệm 75 năm ngày truyền.
Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng ngược dòng lịch sử tìm hiểu về vụ án kinh điển số 7 phố Ô Như Hầu.
Đầu năm 1946, Quốc dân Đảng được sự hậu thuẫn của thực dân Pháp và quân Tưởng ngang nhiên chiếm đóng 41 địa điểm làm trụ sở hoạt động vừa công khai vừa bí mật.
Qua các nguồn tin cơ sở, lực lượng an ninh sớm phát hiện âm mưu của Quốc dân Đảng.
cấu kết với thực dân pháp tổ chức cuộc đảo chính lật đổ chính quyền cách mạng vào ngày quốc khánh pháp mười bốn tháng bảy năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm

Tôi được công an báo cáo là Pháp câu kết với Quốc dân Đảng, hay là nói hơn nữa là Quốc dân Đảng được câu kết với.
Nhưng lúc bấy giờ là câu kết là quốc dân đảng phải chuẩn bị một cuộc đảo chính. Thì cụ.
Cụ Huỳnh Thúc Kháng mới làm quyền chủ tịch.
Thế thì ý định của nó là khi mà nó cướp chính quyền.
Đảo chính ở Hà Nội thì đồng thời nó giữ Bác Hồ với phái đoàn của hội đồng ở bên Pháp.
Về phương diện pháp luật, về phương diện lãnh đạo của Đảng.
Về phương diện gọi là đảm bảo cái ổn định đoàn kết dân tộc lúc đó.
Thì từ đồng chí Trường Chinh, đồng chí Võ Nguyên Giáp và cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Chỉ có một yêu cầu trấn áp phản cách mạng là đúng, là cần thiết và cần phải làm kiên quyết.
Tuy nhiên phải có chứng cứ.
Nếu không có chứng cứ có thể sẽ mắc vào âm mưu khiêu khích.
Của các cái thế lực thù địch lúc đó, đặc biệt là Quốc dân Đảng.
Sau khi cân nhắc, tính toán kỹ lưỡng, 4 giờ sáng ngày 12 tháng 7.
Một tiểu đội trinh sát Sở Công an Bắc Bộ đã đột nhập số nhà 132 phố Divino.
Bắt giữ gần 20 tên, thu toàn bộ truyền đơn, máy in vũ khí, gần 200 trinh sát.
Công an xung phong và một trung đội tự vệ chiến đấu phối hợp.
Đồng loạt khám bắt các trụ sở Quốc dân Đảng trên địa bàn Hà Nội.
Tại trụ sở số 7 phố Ôn Như Hầu, nay là phố Nguyễn Gia Thiều.
Lực lượng an ninh bắt giữ tên Phan Kích Nam, một trong những kẻ cầm đầu Quốc dân Đảng.
tại trụ sở số bảy phố ôn như hầu nay là phố nguyễn sa thiều
lực lượng an ninh bắt giữ tên phan kích nam một trong những kẻ cầm đầu quốc dân đảng

tại trụ sở số bảy phố ôn như hầu nay là phố nguyễn sa thiều lực lượng an ninh bắt giữ tên phan kích nam một trong những kẻ cầm đầu quốc dân đảng
Nói vụ án Ôn Như Hồng, đồng chí Tổng Bí thư Trường Trinh có nhận xét.
Những vụ án khám bắt trên đây có một tác dụng vô cùng quan trọng.
Nó lột mặt bọn phản động bên trong, tay sai của bọn phản động bên ngoài.
Nó lôi ra ánh sáng dư luận một bọn giả danh chính trị, giả danh quốc gia dân tộc.
Mấy cuộc khám bắt vừa đây cắm một cái mốc trên con đường thống nhất dân tộc.
Và biểu lộ sức mạnh, uy tín của chính quyền nhân dân.
Thắng lợi của vụ án số 7 phố Ô Như Hầu đã bảo vệ an toàn vận mệnh dân tộc.
Bảo vệ vững chắc chính quyền cách mạng non trẻ trong thế ngàn cân treo sợi tóc.
Đây cũng là một trong những dấu mốc đánh dấu sự trưởng thành nhanh chóng của lực lượng an ninh.
Trong công tác đấu tranh chống phản cách mạng khi chưa tròn một tuổi.
Chiều nay tại Hà Nội, cụm thi đua số 5 khối các đơn vị trực thuộc Bộ Công an gồm 6 đơn vị.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Cục Cảnh sát Giao thông, Viện Khoa học Hình sự, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng, Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm 2024.
Sáu tháng đầu năm 2021, các đơn vị trong cụm thi đua số 5 đã chủ động triển khai.
Phát động nhiều phong trào thi đua thiết thực gắn với các phong trào thi đua do Bộ phát động.
Đã tham mưu cho Bộ nhiều chủ trương giải pháp quan trọng trên các mặt công tác của từng đơn vị.
Công tác thi đua khen thưởng được Đảng ủy, lãnh đạo các đơn vị.
Quan tâm chỉ đạo sâu sát, việc khen thưởng biểu dương cho các tập thể cá nhân.
Được thực hiện công khai, dân chủ, kịp thời, góp phần động viên khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ.
Trong đơn vị, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm, các đơn vị nhất trí với việc tiếp tục quán triệt.
Triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2021.
Do Bộ Công an phát động, thực hiện tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, chủ động nắm chắc tình hình.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự theo chỉ đạo của Bộ, đẩy mạnh công tác cải cách hành chính.
Trong thực hiện nhiệm vụ được giao, tiếp tục thực hiện quyết liệt các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19, tăng cường công tác trao đổi thông tin.
Chỉ đạo thực hiện các mặt công tác của đơn vị, kịp thời phát hiện những cách làm hay.
Sáng tạo, những nhân tố mới để nhân rộng trong các đơn vị thuộc cụm.
Đưa phong trào thi đua là động lực thúc đẩy cán bộ chiến sĩ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, một trong những điểm mới rất quan trọng về đăng ký thường trú.
Tạm trú theo luật cư trú năm 2020, đó là chuyển đổi quản lý dân cư từ sổ hộ khẩu giấy sang công nghệ.
Thông tin. Theo đó, việc quản lý được thực hiện bằng việc sử dụng mã số định danh cá nhân để.
Truy cập, cập nhật, điều chỉnh trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư. Việc đổi mới phương thức.
Cư trú này sẽ tạo thuận lợi lớn cho công dân khi thực hiện giải quyết thủ tục hành chính hoặc giao dịch dân sự.
Hôm nay, bà Diệp đến công an phường thực hiện thủ tục làm lại sổ hộ khẩu. Tại đây,
Bà được giải thích về các quy định mới liên quan đến thay đổi thông tin trong sổ hộ khẩu. Cơ quan.
Đăng ký thường trú sẽ tiến hành thu hồi sổ hộ khẩu và thực hiện điều chỉnh, cập nhật thông tin.
Trong cơ sở dữ liệu về cư trú.
Theo luật cư trú năm 2020, từ ngày 1 tháng 7 sẽ dừng cấp sổ hộ khẩu, sổ tạm trú bằng giấy.
Song sổ hộ khẩu, sổ tạm trú đã cấp nếu không có thay đổi thông tin.
Vẫn có giá trị sử dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Khi người dân có thay đổi thông tin về đăng ký thường trú, tạm trú, tách nhập hộ khẩu.
Hoặc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú đã cũ, rách hoặc bị mất cũng sẽ không được cấp lại.
Thay vào đó, toàn bộ thông tin về hộ khẩu và cư trú của người dân được cập nhật lên cơ sở dữ liệu cư trú.
Và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Là việc quản lý dân cư và quản lý cư trú bằng phương pháp thủ công, tức là quản lý qua sổ hộ khẩu, sẽ rất nhiều các điều kiện thủ tục phiền.

Công cũng không đảm bảo nắm chắc chính xác dân cư, đặc biệt là biến động về cơ học của nhân khẩu.
Khi có cơ sở dữ liệu về dân cư thì sẽ bỏ sổ hộ khẩu, sẽ quản lý bằng số định danh được cập nhật.
Trên hệ thống dữ liệu dân cư, đảm bảo dữ liệu luôn đúng, đủ, sạch và sống.
Luật cư trú năm 2020 cũng đã bỏ các quy định riêng về điều kiện đăng ký thường trú tại thành phố trực thuộc Trung ương.
Đồng thời bỏ toàn bộ các quy định về thủ tục cấp đổi, cấp lại, cấp giấy chuyển sổ hộ khẩu.
Cũng như cấp đổi, cấp lại hay điều chỉnh những thay đổi.
Trong sổ tạm trú, gia hạn tạm trú. Do sử dụng phương thức quản lý hiện đại bằng công nghệ thông tin.
Nên việc giải quyết đăng ký thường trú được rút ngắn cả về thủ tục và thời gian tối đa là 7 ngày.
Như trước đây chúng ta thấy rằng là những người dân từ các địa phương khác mà muốn về các thành phố lớn.
Hoặc đến một địa phương nào khác để làm ăn, sinh sống, học tập thì phải đăng ký tạm trú theo các hình thức.
Hộ khẩu theo kiểu là KT1, KT2, KT3.
Thế nhưng theo cái quy định của luật mới này.
Thì sẽ loại bỏ những cái hình thức đó.
Và cái thứ hai nữa, thay vì là đăng ký cư trú bằng những cái tờ giấy hoặc bằng những cái sổ như sổ hộ khẩu hiện nay.
Thì sẽ được đăng ký bằng cái thủ tục là sử dụng công nghệ 4.0, tức là hộ khẩu điện tử.
Và kết hợp với cái việc là cấp căn cước công dân điện tử, tức là gắn chip.
Như vậy nó sẽ có một cái sự quản lý rất tốt tất cả các thông tin của cá nhân.
Và tạo điều kiện cho mọi người dân làm sao là giảm bớt các gánh nặng chi phí hành chính.
Cũng như là cái thời gian chi phí cho hành chính về những vấn đề về cư trú.
Việc chuyển đổi quản lý dân cư từ sổ hộ khẩu giấy sang số định danh cá nhân.
Là bước đột phá về cải cách hành chính công.
Theo đó, công dân chỉ cần mang theo thẻ căn cước công dân.
Hoặc cung cấp mã số định danh cá nhân để thực hiện thủ tục hành chính.
Hoặc tham gia giao dịch dân sự mà không phải sao y chứng thực các loại giấy tờ này.
Một nền hành chính liên thông, tinh giản, nhanh chóng được hình thành.
Và đối tượng được hưởng lợi nhiều nhất từ sự thay đổi toàn diện này chính là người dân.
Những nội dung trong phần tiếp theo.
Lực lượng công an nỗ lực kiểm soát phòng chống covid mười chín.
Ngày đầu giãn cách theo chỉ thị số 16.
Đông Nam Á phải đối mặt với các ca nhiễm mới và tử vong kỷ lục.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Sáng ngày hôm nay 9 tháng 7, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên án phạt bị cáo Phạm Chí Thành.
Tức Phạm Thành, sinh năm 1952.
Trú tại phường Đồng Tâm, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
5 năm 6 tháng tù.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Khoảng tháng 2 năm hai nghìn.
Mười hai, Phạm Chí Thành nhờ người lập blog Bà Đầm Xòe để đăng tải bài viết.
Sau đó đến giữa năm 2014, Thành.
Tạo lập trang Facebook cá nhân có tên Phạm Thành.
Và tiếp tục đăng tải nhiều bài viết trên các trang mạng.
Đến tháng 7 năm 2019.
Phạm Chí Thành tập hợp các bài viết đã đăng tải.
Và tự thiết kế bìa, đặt tên sách là Thế Thiên Hành Đạo hay Đại Nghịch Bất Đạo.
Ghi thông tin tác giả là bà Đầm Xòe Phạm Thành và các còm si.
Sau đó thuê in rồi phát tán quyển sách trên.
Nội dung 21 bài viết trong sách.
Thế thiên hành đạo hay đại nghịch bất đạo.
và bài phỏng vấn của các cộng đồng
Phạm Thành vào ngày 27 tháng 7 năm 2019.
Chứa đựng nội dung tuyên truyền thông tin xuyên tạc.
Phỉ báng chính quyền nhân dân.
Tuyên truyền thông tin bịa đặt.
Gây hoang mang trong dư luận xã hội.
Số lượng sách Thế Thiên Hành Đạo hay Đại Nghịch Bất Đạo.
Mà Thành đã phát tán.
Khoảng hơn 220 quyển.
Gồm 194 quyển.
Chuyển phát qua bưu điện cho những người ở trong và ngoài nước.
Cơ quan điều tra còn thu giữ được 14 quyển.
Khi khám xét tại nơi ở của Thành.
Ngoài ra Thành còn bán và tặng sách.
bài viết của các cộng đồng
cho một số cá nhân khác
Tính từ ngày 13 tháng 9 năm 2019.
Đến ngày 21 tháng 5 năm hai nghìn.
Số tiền Phạm Chí Thành thu được.
Từ việc phát tán sách trên.
Là hơn 80 triệu đồng.
Đa số tiền mua sách được thanh toán.
Vào tài khoản của Thành tại ngân hàng.
Từ các chi phí như thuê in sách.
Tiền cước gửi sách qua bưu điện.
Còn lại Thành được hưởng hơn 18 triệu đồng.
Đi giao tôm ở chợ Bình Điền.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng khi đến Bạc Liêu.
Tài xế khai báo y tế không trung thực.
Người này sau đó được xác định.
Là dương tính với SARS-CoV-2.
Chiều ngày hôm nay 9 tháng 7.
Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh nguy hiểm.
Cho người xảy ra tại trung tâm y tế huyện Phước Long.
Theo cơ quan điều tra.
Bệnh nhân 32 tuổi.
Trú tại xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long, Bạc Liêu.
Có dấu hiệu khai báo y tế gian dối.
Người đàn ông này từng giao tôm.
Ở chợ Bình Điền, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng lại khai báo chỉ ở huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Theo điều tra dịch tễ.
Ngày 2 tháng 7.
Ông này từ Vĩnh Thuận, Kiên Giang.
Đi đến chợ đầu mối Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó về huyện Vĩnh Thuận, Kiên Giang.
Thuê nhà trọ để ở.
Ngày năm tháng 7, ông này về thăm nhà.
Bên vợ tại ấp Phước Thành.
Xã Phước Long, huyện Phước Long.
Trưa ngày 7 tháng 7, ông thấy sốt, nghẹt mũi.
Nên chủ động ghé trung tâm y tế huyện Phước Long.
Khai báo y tế và yêu cầu.
Xét nghiệm nhanh covid 19.
Qua xét nghiệm nhanh cho kết quả dương tính.
Với virus SARS CoV-2.
Sáng ngày 8 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát.
Bệnh tật tỉnh xét nghiệm.
Real time PCR cho kết quả.
Khẳng định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Cập nhật về dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Bộ Y tế cho biết tối ngày hôm nay.
9 tháng 7, nước ta ghi nhận thêm
năm trăm chín mươi một ca mắc covid mười chín
Trong đó một ca cách ly sau khi nhập cảnh.
năm trăm chín mươi ca phát hiện trong nước
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất.
Với 400 ca.
Như vậy, tổng số ca mắc trong ngày hôm nay.
Ca ghi nhận trong nước.
Gồm thành phố Hồ Chí Minh.
Tiền Giang 34, Đồng Tháp 32.
Khánh Hòa 25, Phú Yên 22.
Hưng Yên 8, Bình Dương 7.
Cần Thơ 6, Bắc Ninh 5.
Hậu Giang 4, Sóc Trăng 2.
Đắc Nông 1.
Bình Phước 1, Đà Nẵng 1.
Nghệ An 1, Bắc Giang 1.
Trong đó 500 ca được phát hiện.
Trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay.
Tháng 7, Việt Nam có tổng cộng

Trong nước và 1.907 ca nhập cảnh.
Trong ngày hôm nay.
Cũng có 34 bệnh nhân khỏi bệnh.
Thưa quý vị, kể từ 0 giờ ngày 9 tháng 7, thành.
Đồng Nai và một số địa phương.
Chính thức áp dụng chỉ thị số 16.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Nhằm ngăn chặn dịch covid mười chín.
Lực lượng công an tại các địa phương.
Đã căng mình kiểm soát người và phương tiện vào địa phương.
Đồng thời xử lý nghiêm.
Các trường hợp cố tình sai phạm.
Gây ảnh hưởng tới công tác phòng dịch.
Đúng 0 giờ ngày 9 tháng 7.
Tổ công tác bước vào thực hiện nhiệm vụ.
Quá trình làm việc sẽ tiến hành dừng.
Các phương tiện và kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Đặc biệt các lái xe phải có.
Giấy chứng nhận xét nghiệm covid mười chín.
Có kết quả âm tính mới được phép lưu thông.
Vào thành phố. Do tính chất phức tạp.
Của chủng Delta có thể lây nhiễm cao hơn.
Biến thể Alpha từ 40 đến 60.
Nên giấy xét nghiệm chỉ có.
Hiệu lực trong vòng 72 tiếng.
Quá thời gian này lái xe thực hiện.
Quét mã QR code để khai báo y tế.
Trường hợp quá hạn một ngày sẽ buộc.
Phải quay đầu xe.
Theo chỉ thị 16.
Đề nghị là phân công nhiệm vụ của các lực lượng.
Chúng chỉ là phân luồng đối với ô tô.
Có giấy mã vạch.
Được phép vào thì chúng ta không cần.
Phải kiểm tra nữa mà tạo điều kiện.
Người dân được phép đi vào.
Còn những trường hợp nào mà không có giấy.
Không đủ điều kiện thì chúng ta yêu cầu.
Là người dân hướng dẫn quay đầu.
Không được đi vào khu vực thành phố.
Hoạt động kiểm tra kiểm soát phương tiện.
Tại chốt cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Long Thành, Dầu Giây cũng đang được lực lượng.
Chức năng tại đây thực hiện một cách chủ động.
Qua đó đảm bảo được công tác phòng chống dịch.
Cũng như an ninh trật tự.
Trong khoảng 2 giờ đồng hồ đã có hơn.
Chục xe tải buộc phải quay đầu.
Vì không có đủ điều kiện để được phép vào thành phố.
Đáng nói, có một trường hợp xe du lịch.
Biển kiểm soát Đà Nẵng chở người.
Có hộ chiếu Trung Quốc đã bị phát hiện.
Và cho quay đầu xe.
Tại Đồng Nai, trong ngày đầu thực hiện.
Giãn cách xã hội đầu tiên theo chỉ thị 16.
Hàng nghìn người dân từ thành phố Hồ Chí Minh.
Qua tỉnh Đồng Nai trên một số tuyến giao thông.
Khiến một số chốt kiểm soát bị ùn ứ.
Các cán bộ chiến sĩ công an cùng lực lượng chức năng.
Gần như phải làm việc hết công suất.
Khi lượng người kéo về đây ngày một đông.
Trong khi đó, tại chốt kiểm soát trên quốc lộ 1K.
Giáp danh giữa tỉnh Bình Dương với Đồng Nai.
Tổ công tác cũng căng mình kiểm soát.
Tất cả người vào địa bàn Đồng Nai.
Trên các phương tiện.
Nhiều người không có giấy xét nghiệm buộc phải quay đầu xe trở lại.
Trong đó, một số trường hợp.
Từ tỉnh Đồng Nai qua thành phố Dĩ An.
Tỉnh Bình Dương không có giấy xét nghiệm.
Nên buộc phải quay về.
Sau khi cái chỉ thị mới nhất.
Của Ủy ban tỉnh Đồng Nai đã đưa ra.
Thì hiện nay là ngoài kiểm tra.
Về đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Thì chúng tôi còn phải kiểm tra thêm.
Đó là cái giấy xét nghiệm.
Phải âm tính với Covid.
Thì những người đi từ vùng dịch như là thành phố Hồ Chí Minh.
Và Bình Dương thì mới được vào.
Trong địa phận của Đồng Nai chúng ta.
Cùng với thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh.
Tỉnh Khánh Hòa từ ngày hôm nay.
Thành phố Nha Trang cũng bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Từ ngày 9 tháng 7.
Tại thành phố Nha Trang, phần lớn cơ quan.
Đơn vị doanh nghiệp các xã thị trấn.
Cùng người dân đã có ý thức chấp hành nghiêm túc.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn.
Một số ít quán ăn, quán cà phê.
Chưa nghiêm túc chấp hành chỉ thị 16.
Mở cửa buôn bán và tập trung đông người.
Trước thực trạng đó, Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Đã chỉ đạo các xã phường lực lượng.
Chức năng tăng cường kiểm tra, tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm túc.
Chỉ thị 16, đồng thời xử lý nghiêm.
Trường hợp cố tình sai phạm gây ảnh hưởng.
Tới công tác phòng chống dịch của địa phương.
Buổi sáng sớm ngày 9 tháng 7.
Nhìn một cách tổng quan.
Thì cái ý thức.
Và việc chấp hành chỉ thị 16.
Đã có cái diễn biến tốt.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó cũng vẫn còn.
Một số cái trường hợp.
Ví dụ như quán xá, cà phê.
Sáng vẫn còn hoạt động.
Nhằm hạn chế sự lây lan mạnh.
Của dịch bệnh covid 19.
Từ giờ ngày chín tháng bảy.
Các địa phương đã bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Theo từng mức độ khác nhau.
Tùy thuộc vào tình hình thực tế.
Đây cũng là giải pháp quan trọng nhằm khống chế.
Và dập dịch trong thời gian sớm nhất có thể.
Hãy đứng yên khi Tổ quốc cần.
Không chỉ là lời kêu gọi.
Mà đó còn là yêu cầu chấp hành quy định.
Và việc ở nhà trong thời điểm giãn cách xã hội.
Chính là thể hiện trách nhiệm.
Của mỗi người chung tay cùng địa phương.
Đất nước sớm đẩy lùi đại dịch.